Bốn bánh heroin có trọng lượng khoảng 1,4 kg được cất giấu trong bao gạo của đối tượng Ly Tái Xúa.
Vừa nhận của xe khách chạy liên tỉnh tuyến Lai Châu Điện Biên.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận số ma túy trên của Ly A Và gửi xe khách từ huyện Mường Tè.
Về huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu và gọi Ly Tái Xúa ra nhận mang đi tiêu thụ.